Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau 8 ngày làm việc với tinh thần khẩn trương nghiêm túc,
Sáng nay, phiên họp thứ 14 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã chính thức bế mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên bế mạc.
Sau 8 ngày làm việc với tinh thần nghiêm túc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành chương trình phiên họp thứ 14.
Cho ý kiến về các luật, dự án luật còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Cho ý kiến về các báo cáo của Chính phủ, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo.
Cũng như công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Phiên họp được dư luận và cử tri đánh giá cao về chất lượng nội dung cho ý kiến.
Công tác chuẩn bị nội dung cho phiên họp tiếp tục có sự tiến bộ, thể hiện tinh thần tích cực, khẩn trương của các cơ quan, các bộ ngành và chính phủ.
Phát biểu kết thúc phiên họp thứ 14, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đề nghị Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Kiểm toán Nhà nước, Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội.
Các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các cơ quan tổ chức hữu quan tiếp thu ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Để hoàn chỉnh hồ sơ các dự án luật, các báo cáo để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ tư.
Riêng đối với dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất là chưa trình ra Quốc hội tại kỳ họp này để Chính phủ tiếp tục hoàn chỉnh.
Về việc chuẩn bị nội dung.
Chương trình cho kỳ họp thứ tư của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị các cơ quan soạn thảo.
Cơ quan thẩm tra phối hợp giả soát tích cực các nội dung thuộc trách nhiệm của bộ ngành để bảo đảm tiến độ và chất lượng.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội giao Tổng thư ký Quốc hội phối hợp với các cơ quan tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Tại phiên họp này để hoàn chỉnh dự kiến chương trình kỳ họp thứ 15 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào tháng 10 tới đây.
Hôm nay tại xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức khởi công xây dựng khu công nghiệp Thăng Long.
Tới dự lễ khởi công có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Khu công nghiệp Thăng Long Vĩnh Phúc có diện tích 213 hectare, được chia làm hai giai đoạn.
Với tổng vốn đầu tư giai đoạn 1 là hơn 70 triệu đô la Mỹ.
Đây là khu công nghiệp lớn thứ ba của Sumitomo tại Việt Nam.
Và là dự án thứ 26 do các nhà đầu tư Nhật Bản đầu tư vào Vĩnh Phúc.
Khi hoàn thành, dự kiến khu công nghiệp thu hút 79 dự án đầu tư.
Với số vốn đăng ký khoảng 1,5 tỷ đô la Mỹ, giải quyết việc làm cho khoảng 25.000 lao động.
Phát biểu tại lễ khởi công, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận và biểu dương.
Những kết quả và giải pháp quan trọng trong phát triển công nghiệp.
Hạ tầng công nghiệp và thu hút vốn đầu tư của tỉnh Vĩnh Phúc.
Phó Thủ tướng lưu ý các cấp lãnh đạo chính quyền tỉnh Vĩnh Phúc.
Cần tiếp tục ưu tiên để cải thiện mạnh mẽ hơn nữa môi trường đầu tư kinh doanh.
Cùng với đó là đào tạo phát triển nguồn nhân lực.
Đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu phát triển công nghiệp dịch vụ tại địa phương.
Sáng nay tại thành phố Hải Phòng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đã đến thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Hải quân về chương trình phối hợp giữa hai đơn vị trong thời gian qua.
Phát biểu tại buổi ký kết hợp tác công tác, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Tin tưởng vào sự trung thành của lực lượng hải quân.
Và đánh giá cao binh chủng hải quân luôn khắc phục mọi khó khăn, thử thách.
Giữ vững hòa bình, ổn định trên vùng biển chủ quyền của Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, Mặt trận Tổ quốc sẽ luôn phối hợp với Bộ Tư lệnh Hải quân.
Làm tốt hơn nữa các chính sách hậu phương quân đội, chăm lo cho gia đình các chiến sĩ gặp khó khăn.
Phối hợp tổ chức các hoạt động, góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của quân dân trên các đảo, quần đảo của Tổ quốc.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao số tiền 80 triệu đồng để xây dựng hai căn nhà đồng đội.
Tặng cán bộ hải quân có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã có buổi làm việc với Thành ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hải Phòng về kết quả công tác mặt trận 9 tháng năm 2018.
Và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm trong những tháng cuối năm.
Trong khuôn khổ các hoạt động của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á.
Thái Bình Dương APEC tại Việt Nam năm 2017, hôm nay tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã khai mạc hội nghị các quan chức cao cấp APEC về quản lý thiên tai lần thứ 11.
Dự hội nghị có khoảng 200 đại biểu đến từ các nền kinh tế APEC.
Tổ chức quốc tế, khối doanh nghiệp và quan chức cao cấp các bộ ngành.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 9, chương trình hội nghị các quan chức cao cấp APEC.
Về quản lý thiên tai lần thứ 11 sẽ tập trung vào các vấn đề tăng cường hợp tác.
Và đổi mới công nghệ tiên tiến hỗ trợ hiệu quả công tác phòng chống thiên tai.
Các đại biểu chia sẻ, trao đổi về công tác ứng dụng công nghệ.
Tăng cường thông tin, truyền thông và hợp tác liên vùng.
Đặc biệt là hợp tác trong lĩnh vực khoa học, công nghệ để tăng cường hiểu biết chung về thiên tai.
Việc tổ chức hội nghị các quan chức cao cấp APEC về quản lý thiên tai lần thứ 11.
Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, nơi vừa hứng chịu cơn bão số 10.
Là cơ hội để Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm trong phòng chống thiên tai, đồng thời học hỏi kinh nghiệm quý từ các nền kinh tế, làm cho năng lực quản lý rủi ro thiên tai.
Không chỉ của Việt Nam mà các nước APEC và trên thế giới ngày càng tốt hơn.
Sáng nay, Ban Thanh niên Quân đội và Cục Chính trị Quân khu 4.
Và đoàn công tác Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng các đơn vị tài trợ.
Đã đến thăm hỏi và tặng quà bà con tỉnh Hà Tĩnh bị thiệt hại nặng nề do bão số 10 gây ra.
Tại huyện Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh và huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Đại diện tuổi trẻ các đơn vị đã chia sẻ với lãnh đạo và nhân dân địa phương.
Những thiệt hại to lớn do bão số 10 gây ra.
Đồng thời mong muốn cấp ủy, chính quyền địa phương và bà con nhân dân.
Cố gắng vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Tại đây, đoàn công tác đã hỗ trợ bà con các huyện Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh, huyện Can Lộc, Hà Tĩnh.
Đây là những món quà thể hiện tình cảm, trách nhiệm, sự quan tâm, chia sẻ.
Của tuổi trẻ Bộ Tài nguyên Môi trường, tuổi trẻ quân đội và lực lượng vũ trang quân khu 4.
Khi bà con nhân dân gặp khó khăn, gian khổ, trước mắt giúp người dân địa phương.
Khắc phục tình trạng thiếu thốn, sớm khắc phục hậu quả thiên tai.
Cơn bão số 10 vừa qua đã làm một người dân ở phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Thiệt mạng và người bị thương nặng, hơn 230 ngôi nhà, 180 kiosk bị tốc mái và đổ sập.
Gần 1.000 mét bờ kè ven biển cùng một số công trình hư hỏng nặng, nhiều cây xanh bị gãy đổ.
Chia sẻ những khó khăn mất.
Mát, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, đại diện Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An đã trao hơn 100 triệu đồng.
Và 100 thùng nước khoáng cho các hộ dân ở phường Nghi Hòa và Nghi Hải bị cơn bão số 10 làm hư hỏng nhà cửa.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hải Phòng cũng đã phát động và kêu gọi các tổ chức.
Đơn vị, cá nhân trên địa bàn thành phố tích cực đóng góp, ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung.
Bị thiệt hại do cơn bão số 10 vừa qua.
Trước thiệt hại to lớn của các tỉnh miền Trung, với tinh thần tương thân tương ái, tấm lòng và những đạo lý tốt đẹp của dân tộc.
Toàn thể cán bộ, công chức, viên chức đã cùng chung tay ủng hộ bà con vùng lũ miền Trung.
Bằng tiền mặt, mức tối thiểu ít nhất một ngày lương một người.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn ít ngày nữa, lễ hội Thành Tuyên năm 2017 sẽ diễn ra với nhiều hoạt động văn hóa truyền thống đặc sắc.
Đây là lễ hội thường niên được tổ chức vào mỗi dịp Tết Trung thu của người dân Tuyên Quang.
Với những mô hình đèn trung thu khổng lồ do người dân nơi đây tự làm.
Ngoài việc tổ chức Tết Trung thu cho thiếu nhi, đây cũng là dịp để tỉnh Tuyên Quang giới thiệu với đồng bào cả nước và bạn bè quốc tế.
Về hình ảnh con người và các giá trị di sản văn hóa của đồng bào các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Dạo quanh thành phố Tuyên Quang những ngày này, không khí làm mô hình đèn trung thu đang diễn ra rất nhộn nhịp.
Đây là mô hình với chủ đề ăn khế trả vàng của tổ nhân dân 19 phường Minh Xuân.
Mô hình dựa theo cốt truyện cổ tích Cây Khế, từ đó răn dạy các con các cháu rằng hãy sống tốt với những người xung quanh.
Bỏ đi những đức tính tham lam xấu xa thì sẽ có cuộc sống tốt đẹp.
Chà Vàng thì nó giáo dục không kể những cho người lớn và cho các cháu phải có lòng nhân ái với tinh thần lá lành đùm lá rách, yêu thương lẫn nhau và chúng ta phải sống hòa thuận trong khu dân cư. Từ cái câu chuyện này sẽ giúp cho các cháu hôm nay chưa hiểu, ngày mai các cháu sẽ hiểu và bước vào đời sống trong xã hội thì gần lên yêu thương và giúp đỡ nhau.
Còn đây là mô hình với chủ đề Văn hóa trống đồng của tổ dân phố số 2, phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang.
Sau một tháng chung tay góp sức của người dân trong tổ, đến nay mô hình đã được hoàn thành để chuẩn bị cho lễ hội Thành Tuyên năm hai nghìn.
Thưa quý vị và các bạn, còn một tuần nữa thì Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất.
Và lễ hội Thành Tuyên 2017 sẽ được diễn ra.
Tại Tuyên Quang. Tuy nhiên thì trên các tuyến đường phố của thành phố Tuyên Quang vào thời điểm này.
Một lễ hội, một không khí lễ hội đang ngập tràn, các mô hình khổng lồ đang được người dân rước diễu.
Với những hình dáng, âm thanh và ánh sáng tạo lên một bầu không khí lung linh huyền ảo.
Quý vị và các bạn hãy đến với Tuyên Quang để cùng hòa mình vào những nét văn hóa độc đáo của đồng bào dân tộc Dao.
Và cùng chiêm ngưỡng những mô hình khổng lồ độc đáo.
Những mô hình đèn trung thu khổng lồ và mỗi mô hình mang một ý nghĩa riêng đã trở thành dấu ấn đặc biệt.
Thu hút khách du lịch đến và nhớ về Thành Tuyên.
Năm nay tổ chức cuộc thi mô hình thì cũng có rất nhiều các thôn xóm tổ là trên địa bàn là tham gia.
Đến thời điểm hiện nay là trong cái cuộc thi mô hình của tôi đã nhận được 75 mô hình là tham gia dự thi.
Sau đó chúng tôi sẽ lựa chọn ra 60 mô hình để tham gia.
Diễn diễu trong lễ hội Thành Tuyên chính thức, lễ hội Thành Tuyên năm 2017.
Ngoài ra nữa thì năm nay là cái năm mà thành phố cũng tổ chức cái lần đầu tiên tổ chức cái cuộc thi.
Sáng tác các mẫu sản phẩm lưu niệm quà tặng du lịch năm 2013.
Đây là lần đầu tiên thành phố Tuyên Quang tổ chức và cũng là một trong những hoạt động của lễ hội Thành Tuyên.
Về cuộc thi thì đến nay thì cũng có rất nhiều các tác giả đăng ký tham gia dự thi.
Và các cái sản phẩm thì cũng mang rất nhiều các cái ý nghĩa đại diện cho các cái nét đặc trưng của văn hóa.
Tuyên Quang, du lịch Tuyên Quang rồi là quảng cáo về đất và người của Thành Tuyên.
Lễ hội Thành Tuyên năm 2017 gắn liền với Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất.
Là dịp để người dân Tuyên Quang giới thiệu với bạn bè trong nước và quốc tế.
Về hình ảnh con người và các giá trị văn hóa đặc sắc về lịch sử.
Văn hóa của quê hương cách mạng, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Qua đó từng bước xây dựng lễ hội Thành Tuyên trở thành sản phẩm du lịch đặc sắc.
Góp phần thúc đẩy ngành du lịch ngày càng phát triển.
Thu hút thêm nhiều nhà đầu tư và khách du lịch đến với Tuyên Quang.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Tiếp tục thông tin về công tác cứu hộ tại Mexico sau trận động đất mạnh 7,1 độ Richter.
Các lực lượng an ninh và cứu hộ của nước này vẫn đang nỗ lực chạy đua với thời gian.
Để tìm kiếm những người còn sống sót trong các đống đổ nát.
Tính đến tối nay theo giờ Hà Nội.
Trận động đất đã cướp đi sinh mạng của 237 người.
Các lực lượng chức năng và tình nguyện viên đang nỗ lực tháo rỡ những đống đổ nát để tìm kiếm nạn nhân.
Khu vực đang được tập trung nhiều nhất là tại một trường học ở phía nam thủ đô Mexico City.
Nơi còn rất nhiều trẻ em vẫn đang mất tích.
Theo giới chức Mexico, trận động đất mạnh đã khiến ít nhất 39 tòa nhà ở thủ đô này bị sập đổ hoàn toàn.
Và công tác tìm kiếm người sống sót vẫn đang được khẩn trương triển khai.
Cho tới nay,
Hai người sống sót đã được kéo ra khỏi đống đổ nát.
Khoảng 600 tòa nhà khác cũng bị hư hại sau đợt thiên tai này.
Phát biểu tại phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Ngoại trưởng Mexico Luis Videgaray gửi lời cảm ơn cộng đồng quốc tế về cam kết hỗ trợ Mexico tái thiết sau động đất.
Cho tới nay nhiều nước đã đưa ra cam kết viện trợ.
Các công ty công nghệ lớn như Google hay Facebook cũng đã nhanh chóng kích hoạt các ứng dụng cảnh báo như SOS.
Person Finder và Safety Check nhằm trợ giúp những người bị ảnh hưởng nắm bắt tình hình nhanh.
Đưa ra những quyết định cần thiết và giúp mọi người xác định vị trí.
Trong khi đó, Skype miễn phí cuộc gọi đến vùng bị ảnh hưởng của động đất.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm nay tuyên bố đang cân nhắc việc rút khỏi thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Ngay cả khi Iran khẳng định không muốn Washington rút khỏi thỏa thuận này.
Phát biểu với báo giới sau cuộc họp tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson khẳng định Mỹ đang cân nhắc xem thỏa thuận hạt nhân Iran.
Có phục vụ lợi ích an ninh của nước này hay không.
Các bên tham gia thỏa thuận đã có một cuộc trao đổi cởi mở và thẳng thắn.
Việc lắng nghe quan điểm của các bên là hữu ích, song chưa đủ thuyết phục.
Giống như Tổng thống Donald Trump đã đề cập trước đó.
Việc các điều khoản kiềm chế chương trình hạt nhân của Iran sẽ hết hạn theo thời gian là không thể chấp nhận được.
Giới phân tích nhận định việc thỏa thuận hạt nhân với Iran sụp đổ.
Có thể gây ra cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực và làm tình hình căng thẳng ở Trung Đông trầm trọng hơn.
Trong khi đó, hôm nay, Tổng thống Iran Rouhani tuyên bố rằng.
Iran sẽ không phải là bên đầu tiên vi phạm thỏa thuận hạt nhân hồi năm 2015.
Ông nhấn mạnh đây là thỏa thuận được cộng đồng quốc tế ủng hộ và công nhận.
Bởi vậy không thể chịu tác động của một quốc gia đơn lẻ nào.
Và bất cứ quốc gia nào từ bỏ thỏa thuận này sẽ bị cô lập và tự làm bẽ mặt mình.
Nếu giới chức Mỹ cho rằng có thể gây áp lực với Iran bằng cách rời bỏ thỏa thuận.
Họ đang mắc một sai lầm lớn.
Thỏa thuận hạt nhân sẽ tồn tại như vốn có.
Hoặc sẽ đổ vỡ.
Tổng thống Rouhani cũng cho rằng sẽ là không thực tế và phí thời gian đối thoại.
Với chính quyền của Tổng thống Donald Trump về các vấn đề khác liên quan.
Theo ông Rouhani, nếu thỏa thuận năm 2015 thực sự đổ vỡ.
Iran sẽ có nhiều lựa chọn.
Và một trong số đó là khởi động lại việc làm dầu urani ở cấp độ cao hơn.
Cho các lò phản ứng hạt nhân.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh Iran không có tham vọng chế tạo vũ khí hạt nhân.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày.
Của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.